Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình đã tổ chức hội nghị công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt quy hoạch chung xây dựng khu kinh tế Thái Bình, tỉnh Thái Bình đến năm 2040, tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, đồng chí Phạm Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Xây dựng nhấn mạnh.
Quy hoạch chung xây dựng khu kinh tế Thái Bình bao gồm 30 xã, một thị trấn thuộc hai huyện Thái Thụy và Tiền Hải.
Có diện tích tự nhiên hơn 30.000 hectare, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Thái Bình và vùng duyên hải Bắc Bộ.
Bên cạnh đó là một trung tâm kinh tế biển, đa ngành, đa lĩnh vực của vùng và cả nước.
Bộ trưởng đề nghị địa phương ưu tiên phát triển theo hướng công nghiệp thân thiện với môi trường.
Tập trung phát triển các sản phẩm du lịch đô thị gắn với sự kiện, lễ hội, du lịch nghỉ dưỡng.
Cần quy hoạch và phát triển các mô hình nông nghiệp công nghệ cao, có năng suất chất lượng, tận dụng tối đa điều kiện tự nhiên, quỹ đất của khu kinh tế.